Nhân ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, chiều ngày 18 tháng 11, giáo sư Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến thăm chúc mừng Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Thay mặt đồng bào cả nước, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã gửi tới tập thể lãnh đạo, thầy cô giáo, cán bộ công chức, viên chức.
Người lao động ngành giáo dục và đào tạo lời chúc mừng tốt đẹp, lòng biết ơn và lời cảm ơn chân thành nhất.
Và khẳng định đằng sau sự phát triển của đội ngũ lao động chất lượng có sự đóng góp không nhỏ của các thế hệ cán bộ, giáo viên.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân mong muốn tập thể lãnh đạo, thầy cô giáo, cán bộ công nhân viên chức, người lao động ngành giáo dục và đào tạo.
Sẽ tiếp tục giữ vững truyền thống, niềm tự hào nghề nghiệp, sẵn sàng đón nhận phê bình và tự phê bình, khắc phục khó khăn.
Thực hiện tốt sứ mạng đổi mới căn bản, toàn diện giáo dục và đào tạo, góp phần vào sự nghiệp xây dựng, phát triển đất nước.
Trân trọng cảm ơn sự quan tâm của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong suốt những năm qua.
Bộ trưởng Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ khẳng định, dù còn nhiều khó khăn, thách thức, nhưng tập thể lãnh đạo, giáo viên, công nhân viên chức.
Người lao động của ngành sẽ tiếp tục thực hiện tốt việc đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo với những kết quả thiết thực.
Theo đúng lộ trình, đáp ứng mong mỏi, tin tưởng của nhân dân cả nước.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ gửi tới hơn 1,4 triệu thầy cô giáo trong cả nước lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Mong các thầy cô giáo sẽ luôn tâm huyết, yêu nghề, có nhiều sáng tạo, tiếp tục đóng góp vào sự nghiệp phát triển giáo dục trong giai đoạn hiện nay và tương lai.